Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc đang khẩn trương điều tra làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Văn Ngọc.
Sinh năm 1982, trú tại thôn 3, xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc, là hung thủ dùng búa tấn công ông Nguyễn Văn Hoàn.
Sinh năm 1979, trú tại thôn Suối Đá, xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc.
Thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ 40 phút sáng nay, ngày 18 tháng 10, Nguyễn Văn Ngọc đã mang theo búa.
Loại đóng đinh qua tiệm tạp hóa của ông Bùi Văn Chính, sinh năm 1971 tại thôn 3 Hồng Sơn để hỏi mua đinh.
Tuy nhiên, khi gặp ông Nguyễn Văn Hoàn đang ngồi đánh cờ tại khu vực bàn ghế đá trước cửa tiệm tạp hóa.
Thì đối tượng Ngọc đã bất ngờ rút búa ra đánh mạnh liên tiếp vào đầu ông Hoàn.
Sau khi tấn công, ông Hoàn ngã gục xuống ghế. Ngọc cầm hung khí rời khỏi hiện trường.
Còn ông Hoàn được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch, hiện đã tử vong.
Đối tượng Ngọc đã đến cơ quan công an thành phố Phan Thiết để đầu thú ngay sau khi gây án.
Và công an thành phố Phan Thiết đã bàn giao đối tượng cho công an huyện Hàm Thuận Bắc để điều tra ban đầu.
Bước đầu đối tượng Ngọc khai nhận do có mâu thuẫn từ trước.
Nên khi thấy ông Hoàn đang đánh cờ tại tiệm tạp hóa đã ra tay thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến các dự án bất động sản trên địa bàn.
Các đối tượng bị bắt giữ là Tống Phước Hoàng Hưng, sinh năm 1990.
Trú tại số 9 đường Nguyễn Minh Vĩ, phường Vĩ Dạ, thành phố Huế.
Là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Khải Tín.
Phan Minh Thi, sinh năm 1983, tạm trú tại nhà C3, trung cư Vicoland.
Là giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Khải Tín.
Và Nguyễn Hà Tấn, sinh năm 1971, trú tại 36 đường Lý Tự Trọng, phường Xuân Phú, thành phố Huế.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng này đã cấu kết thành lập nhiều công ty thành viên.
Nhằm mục đích thực hiện các dự án bất động sản và môi giới bất động sản để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu xác định, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các tổ chức cá nhân.
Với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để thuận lợi trong công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đề nghị tổ chức hoặc cá nhân nào là nạn nhân của vụ án trên.
Xin hãy liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Số điện thoại 0234 3822 857.
Hoặc đồng chí Dương, điều tra viên thụ lý vụ án.
Số điện thoại 0935 730 779.
Hôm nay mưa lớn.
Vẫn liên tục gây ngập lụt nhiều nơi ở miền Trung Tây Nguyên.
Tính đến 18 giờ chiều nay.
Mưa lớn đã làm 18 người chết, mất tích và bị thương.
Trong đó thì Nghệ An 2 người.
Thừa Thiên Huế một người, Hòa Bình một người.
Và 10 người mất tích tại tỉnh Quảng Bình.
Quảng Trị, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Bốn người bị thương ở tỉnh Hòa Bình và Quảng Ngãi.
Về nhà ở, hiện có 65 căn nhà bị tốc mái.
Thiệt hại một phần, Quảng Bình năm.
Quảng Trị 3, Đà Nẵng 1.
Quảng Nam 28, Con Tum 28.
Đã có 2.004 ha.
Lúa.
Ha hoa màu, 19 ha nuôi trồng thủy sản bị ngập hư hại.
Xã bị ngập tại Quảng Bình.
Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng.
Giảm 33 xã tại Thừa Thiên Huế.
So với thời điểm cao nhất.
Công tác sơ tán dân đã được triển khai.
Hiện còn 35 hộ khu vực ngập lụt tại Quảng Bình.
Giảm 664 hộ so với thời điểm 12 giờ trưa nay.
Trên quốc lộ 1.
Đường sắt Bắc Nam và đường Hồ Chí Minh.
Hiện đã thông xe.
Còn 44 vị trí ách tắc trên các tuyến quốc lộ.
Đường tỉnh Quảng Bình.
mươi năm Quảng Nam.
9, giảm 211 vị trí.
Dự báo từ nay cho đến sáng mai.
Ở phía nam tỉnh Nghệ An đến Quảng Trị.
Còn có mưa với lượng từ 20 đến 50.
mươi mm, có nơi trên 80.
mm, lũ trên các sông tiếp tục xuống.
Đến tối nay, lũ trên sông Kiến Giang.
Trên mức báo động 3 20 cm.
Sông Thạch Hãn, Quảng Trị.
Trên báo động 1 là 60 cm.
Với mức lũ này.
ngập lụt vẫn tiếp diễn ở các vùng trũng thấp ven sông.
Ở Quảng Bình, Quảng Trị.
Khu vực vùng núi từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Vẫn cần đề phòng với nguy cơ.
Xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Những ngày qua trên địa bàn thành phố Pleiku.
Tỉnh Gia Lai xảy ra mưa to đến rất to.
Ở nhiều vùng trũng mưa to.
Khiến cho nước dâng cao làm ngập nhiều nhà dân.
và trong ngày hôm qua mười bảy tháng mười
Nhận được tin báo về việc xảy ra ngập lụt.
Tại một con hẻm.
Có một số hộ dân đang mắc kẹt trong khu vực ngập lụt.
Công an tỉnh Gia Lai đã ngay lập tức.
Tổ chức lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Và sơ tán được 15 hộ gia đình.
Cùng nhiều tài sản giá trị.
Thoát khỏi khu vực ngập lụt đến nơi an toàn.
Dù trời đang mưa rất to.
Đường bị ngập sâu.
Nhưng lực lượng công an gồm cảnh sát 113.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ và công an cơ sở.
Đã đưa được 15 hộ gia đình.
Trong đó có nhiều người già.
Phụ nữ và trẻ em đến nơi an toàn.
Đồng thời sử dụng búa tạ, xà beng đập tường.
Để nước thoát được nhanh hơn.
Hạn chế nước dâng gây ngập úng.
Không chỉ kiên quyết, mưu trí.
Dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mà luôn hết lòng hết sức.
Vì nhân dân phục vụ, không quản ngại.
Khó khăn, nguy hiểm, bảo đảm an toàn.
Tính mạng, tài sản của nhân dân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Công an tỉnh đã chỉ đạo công an các huyện.
Thành phố, thị xã trên địa bàn tỉnh.
Tích cực phối hợp với lực lượng y tế.
Quân đội và các sở ban ngành của tỉnh.
Ubnd tp Việt Trì.
Huyện Lâm Thao chủ động triển khai.
Các biện pháp chống dịch.
Nhanh chóng giả soát, truy vết các trường hợp liên quan.
Đây là chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Được đặt tại đường Nguyễn Mẫn Đốc.
Khu Lâm Thao, thị trấn Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Ngay sau khi phát hiện hai trường hợp dương tính.
Với sars cov hai trú tại khu.
Thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Phú Thọ đã quyết định phong tỏa tạm thời.
Và thực hiện xét nghiệm trên diện rộng.
Đối với trung tâm y tế huyện Lâm Thao.
Và khu 1 thị trấn Hùng Sơn.
Bởi theo điều tra dịch tễ.
Hai trường hợp dương tính trên đã đưa con.
Đến khám và điều trị.
Tại trung tâm y tế huyện Lâm Thao.
Công an huyện Lâm Thao đã tham mưu cho.
ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Của huyện Lâm Thao triển khai hai chốt kiểm soát.
Dịch bệnh đặt tại đường Nguyễn Mẫn Đốc.
Lối vào trung tâm y tế huyện Lâm Thao.
Đồng thời tăng cường lực lượng tham gia.
Bảo vệ kiểm soát khu một.
Thị trấn Hùng Sơn, nơi đang tiến hành.
Phong tỏa tạm thời, không để dịch bệnh.
Công an huyện Lâm Thao ngay trong đêm.
Đã triển khai thành lập hai cái chốt.
Tại trung tâm y tế huyện Lâm Thao.
Lực lượng công an là nòng cốt.
Và triển khai hai đầu chốt để đảm bảo.
Tuyệt đối an toàn về công tác phòng chống dịch.
Và đến hiện tại thì.
Công an huyện Lâm Thao đã tham mưu cho ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch của huyện đã thành lập.
Ba điểm chốt là hai điểm chốt của.
trung tâm y tế huyện lâm thao và một điểm chốt
Tại khu 1 thị trấn Hùng Sơn do lực lượng.
Công an làm chủ công phối hợp với lực lượng.
Quân sự, dân quân tự vệ và công an viên.
Đảm bảo 24 trên 24.
Tại các chốt, ngoài ra lực lượng công an huyện.
Chỉ đạo công an các xã thị trấn làm tốt công tác.
Tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh và tuyên truyền.
Đến người dân hạn chế di chuyển trên địa bàn.
Đặc biệt đến các vùng có dịch như thị trấn.
Lâm Thao, thị trấn Hùng Sơn.
Để hạn chế cái việc lây lan dịch bệnh trên địa bàn.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Tại thành phố Việt Trì và các huyện.
Phù Ninh, Lâm Thao, công an.
Tỉnh Phú Thọ đã tăng cường cán bộ phối hợp.
Với lực lượng y tế khẩn trương.
Giả soát, lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng.
Lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo công an.
Thành phố Việt Trì, công an huyện Lâm Thao.
Phân công hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp tham gia bảo đảm an ninh.
Trật tự tại các khu vực phong tỏa.
Tạm thời thuộc thành phố Việt Trì.
Và huyện Lâm Thao. Ngoài ra.
Lực lượng công an còn phối hợp với lực lượng y tế.
Nhanh chóng tiến hành truy vết.
Các trường hợp F, F1, F2.
Để tiến hành khoanh vùng phong tỏa tạm thời.
Hoặc đưa đi cách ly tập trung theo hướng dẫn của ngành y tế.
theo hướng dẫn của ngành y tế
Bên cạnh việc đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu vực đang có dịch.
Công an tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo công an.
Các huyện thành thị bố trí.
Cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự tại 9 khu vực.
Cách ly trên địa bàn toàn tỉnh.
Đồng thời duy trì hoạt động 10 chốt.
Kiểm soát dịch bệnh trên tuyến đường bộ.
Chốt kiểm soát tại các bến đò.
Đường mòn lối mở, duy trì 4 kíp.
Với tổng số 24 cán bộ chiến sĩ.
Xe cảnh sát giao thông.
Thực hiện nhiệm vụ 24 trên 24 giờ.
Đưa người từ các tỉnh phía Nam.
Về quê bảo đảm an toàn.
Với sự vào cuộc đồng bộ của cả hệ thống.
Chính trị, tin tưởng tình hình dịch bệnh.
Covid 19 sẽ nhanh chóng được kiểm soát.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân.
Huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đã phê chuẩn lệnh khởi tố bị can.
Đồng thời cấm đi nỏi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lâm Minh Hiệp tạm trú.
Tại phường 8 thành phố Cà Mau.
Về hành vi làm lây lan dịch bệnh.
Truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Xảy ra tại xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Vào ngày 23 tháng 8, Lâm Minh Hiệp.
Trú tại xã Quách Phẩm Bắc, huyện Đầm Rơi.
Tạm trú tại khóm 8 phường.
Tám thành phố Cà Mau.
Có tiếp xúc gần với một người dương tính.
Bản thân Hiệp là F1 trở về từ nơi.
Có dịch bệnh covid mười chín nhưng không khai báo y tế.
Theo quy định vì sợ bị đưa đi cách ly y tế tập trung.
Hậu quả dẫn đến lây lan chùm ca bệnh.
Sars cov hai tại địa phương.
Làm lây lan dịch bệnh covid mười chín cho năm người thân.
Đồng thời truy vết hàng trăm người.
Có liên quan đến F1, F2, F3.
Và phải phong tỏa cách ly y tế.
Hai ấp trên địa bàn xã Khánh Bình.
Huyện Trần Văn Thời.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Lương Minh Ngọc trú tại huyện Tuyên Hóa.
Và Nguyễn Thái Quý chú tại.
Thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng.
Lợi dụng việc kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Các đối tượng đăng tải trên mạng xã hội.
Vay online thủ tục nhanh gọn.
Nếu người vay không có tài sản thế chấp.
Hoặc giấy tờ tùy thân, các đối tượng yêu cầu.
Người vay tiền thế chấp bằng các video.
Hình ảnh nhạy cảm của họ để cho vay.
Khi người vay chưa kịp trả tiền.
Thì các đối tượng dùng hình ảnh này để uy hiếp.
Từ năm 2018 đến nay.
Các đối tượng đã cho nhiều người trên địa bàn vay.
Với số tiền hàng tỷ đồng với lãi suất.
Từ 180% đến 360.
Một năm. Khám xét khẩn cấp cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Và chỗ ở của Ngọc và Quý.
Tại thành phố Đồng Hới.
Cơ quan công an đã thu giữ một số viên ma túy tổng hợp.
Và công cụ sử dụng ma túy.
Và nhiều tăng vật khác.
Thưa quý vị, ngày hôm nay mưa lớn.
Vẫn liên tục đã gây ngập lụt.
Tại nhiều nơi ở miền Trung Tây Nguyên.
Mưa lớn đã làm 18 người chết.
Mất tích và bị thương.
Nghệ An là hai người, Thừa Thiên Huế một người.
Và Hòa Bình là một người.
Và 10 người mất tích tại tỉnh Quảng Bình.
Quảng Trị, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Bốn người bị thương ở tỉnh Hòa Bình.
Và Quảng Ngãi.
Tại tỉnh Quảng Bình, trên 1.300 nhà dân.
Bị ngập lụt do mưa lũ, đã có hai người mất tích.
Lực lượng cứu hộ đang phối hợp.
Với người dân tổ chức tìm kiếm.
Lực lượng công an phối hợp cùng với chính quyền.
Các địa phương đang khẩn trương giúp dân.
Di rời dân những nơi sung yếu.
Có nguy cơ bị ngập lụt sạt lở.
Tới nơi an toàn.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân xã Tịnh Kỳ.
thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã điều động tàu cá tìm kiếm tàu cá.
Có 4 thuyền viên mất tích trong thời tiết biển động.
Mưa lũ cũng làm 6 vị trí đường giao thông.
Địa phương tại Hà Tĩnh bị sạt lở.
Làm hàng chục điểm đường quốc lộ, đường giao thông.
Địa phương tại Nghệ An, Quảng Bình, Đắk Lắc.
Bị ngập sâu gây ách tắc giao thông.
Về nông nghiệp, gần 1.000 hectare cây lương thực.
Tại Đắk Lắc bị ngập cuốn trôi.
Tại khu vực Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Có mưa to đến rất to, mưa lớn.
Khiến lũ trên các sông lên cao.
Nhiều khu vực bị ngập lụt, chia cắt, nguy cơ cao gây lũ quét và sạt lở đất. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, liên quan tới thông
Bà Nguyễn Phương Hằng bị nhóm luật sư của ông Võ Hoàng Yên và ông Yên hành hung ngay tại trụ sở công an. Trưa nay ngày 18 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự đã báo cáo Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thông tin bà Phương Hằng nói bị hành hung.
Tại cơ quan công an trong livestream ngày 17 tháng 10.
Là hoàn toàn sai sự thật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm.
Đã báo cáo giải trình toàn bộ về quá trình làm việc.
Giữa bà Nguyễn Phương Hằng và ông Võ Hoàng Yên.
Cùng các luật sư liên quan.
Tại trụ sở công an ngày 16 tháng 10.
Bước đầu khẳng định không có chuyện bà Phương Hằng.
Bị nhóm ông Võ Hoàng Yên hành hung tại cơ sở.
Quá trình làm việc có lớn tiếng với nhau.
Nhưng không có chuyện hành hung.
vào chiều ngày mười bảy tháng mười
Bà Nguyễn Phương Hằng đã livestream trên mạng xã hội.
Chia sẻ vào sáng ngày 16 tháng 10.
Bà tới trụ sở phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Để làm việc với cơ quan công an.
Trong đó có phần đối chất với ông Võ Hoàng Yên.
Cùng nhóm luật sư của ông này.
Theo bà Hằng, khi làm việc.
Ông Võ Hoàng Yên cùng bốn luật sư đã có hành vi hành hung bà.
Sau đó một cán bộ công an phải gọi điện.
Kêu cứu thêm một vài cán bộ khác.
Đến để giữ gìn trật tự.
Ngay sau vụ việc, bà Phương Hằng yêu cầu.
Trích xuất camera an ninh ở khu vực.
Và làm đơn tố cáo ông Võ Hoàng Yên.
Cùng các luật sư trên.
Trước đó vào tháng 3 năm 2021.
Bà Nguyễn Phương Hằng đã gửi đơn tố cáo.
Thần y Võ Hoàng Yên tới công an tp hcm.
Vì cho rằng ông Yên có hành vi lừa đảo.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bà.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cùng một số tỉnh thành phố.
Bà Nguyễn Phương Hằng cho rằng.
Vợ chồng bà đã hỗ trợ số tiền lớn.
Cho ông Võ Hoàng Yên làm các hoạt động từ thiện.
Xây chùa ủng hộ bão lụt.
Nhưng thần y này không thực hiện.
Mà chiếm giữ số tiền đó sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hiện công an tp hcm cho biết.
Sẽ tiếp tục làm rõ vấn đề liên quan.
Tới phát ngôn của bà Hằng.
Và sẽ có văn bản chính thức.
Tới các cơ quan truyền thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc.
Đang khẩn trương điều tra làm rõ hành vi.
Với đối tượng Nguyễn Văn Ngọc.
Sinh năm 1982, trú tại thôn 3 xã Hồng Sơn.
Ngụ tại Hàm Thuận Bắc.
Là hung thủ hung búa tấn công.
Ông Nguyễn Văn Hoàng.
Sinh năm 1979, trú tại thôn Suối Đá.
Xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ 40 phút.
Ngày 18 tháng 10, Nguyễn Văn Ngọc.
Đã mang theo búa loại đóng đinh.
Qua tiệm tạp hóa của ông Bùi Văn Chính.
Sinh năm 1971 tại thôn Ba Hồng Sơn.
Để hỏi mua đinh.
Tuy nhiên khi gặp ông Nguyễn Văn Hoàng.
Đang ngồi đánh cờ tại khu vực bàn ghế đá.
Trước cửa tiệm tạp hóa.
Thì đối tượng Ngọc đã bất ngờ rút búa.
Đã đánh mạnh liên tiếp vào đầu ông Hoàng.
Sau khi tấn công khiến ông Hoàng ngã gục xuống ghế.
Ngọc cầm hung khí rời khỏi hiện trường.
Còn ông Hoàng được đưa đi cấp cứu.
Trong tình trạng nguy kịch hiện đã tử vong.
Đối tượng Ngọc đã đến cơ quan công an.
Thành phố Phan Thiết để đầu thú.
Ngay sau khi gây án.
Và công an thành phố Phan Thiết.
Đã bàn giao đối tượng cho công an huyện Hàm Thuận Bắc.
Để điều tra ban đầu.
Bước đầu đối tượng Ngọc khai nhận.
Do có mâu thuẫn từ trước.
Nên khi thấy ông Hoàng đang đánh cờ.
Tại tiệm tạp hóa đã ra.
Thực hiện hành vi phạm tội. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định. Hàng trăm học viên điêu đứng.
Không biết tìm ai để đòi học phí.
Giáo viên kêu cứu vì nợ lương.
Khi mà cơ sở của trung tâm ngoại ngữ.
Thế hệ mới SAS tại tp hcm.
Đóng cửa đột ngột, giám đốc mất liên lạc.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình.
Công an Nhân dân.
Những ngày qua, nhiều fanpage.
Của Trung tâm Ngoại ngữ Thế hệ mới SAS.
Tại thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ đăng thông báo.
Dừng hoạt động. Rất nhiều phụ huynh.
Học viên tỏ ra lo lắng.
Vì không biết số tiền học phí đã đóng liệu sẽ đi về đâu. Nhà mình tổng cộng có 5 người học ở đây, đóng hết.
liệu sẽ đi về đâu

với số tiền là chín triệu sáu trăm hai mươi năm ngàn đồng
Với số tiền là 9.625.000 đồng. Và em biết tin.
Trung tâm đóng cửa.
Không liên lạc được với trung tâm là từ cuối tháng 8 đầu tháng 9.
Lúc mà khi mà trung tâm mà nghỉ dịch.
Mà chưa có đóng cửa hoàn toàn, vẫn còn nhân viên trực á.
Thì luôn lúc nào nhân viên cũng trấn an.
Mình là anh yên tâm, tụi em là một cái trung tâm rất là lớn.
Có hơn 70 chi nhánh mà mình có tìm hiểu.
Tôi thấy cũng thật sự nó là như vậy.
Không nghĩ là trường lại trốn tránh trách nhiệm như thế này.
Liên lạc rất nhiều lần nhưng mà không bao giờ liên lạc được. Ngay cả những trung tâm lớn mà đã cũng tới kiếm giống như ở đây nè thì cũng đã tháo hết tất cả bộ bảo hiểm.
Còn đây là những hứa hẹn của đại diện trung tâm về việc chi trả lương cho giáo viên.
Tình trạng trả chậm lương như thế này đã bắt đầu từ đợt dịch năm hai nghìn hai mươi.
Và kéo dài liên tục cho đến tận bây giờ.
Dù đã nhiều lần liên lạc với người có trách nhiệm trong công ty.
Cũng như lên tận trụ sở chính, nhưng tất cả đều bặt vô âm tính.
Bắt đầu từ cuối năm ngoái, năm 2020, từ tháng 11, 12.
Thì SAS có gửi email hứa hẹn và cam kết là sẽ trả lương theo từng khoản.
Cộng với cả tiền lãi khi mà họ nợ lương của giáo viên như vậy.
Thì cái vấn đề này nó cũng kéo dài khá lâu rồi.
Nhưng mà giáo viên của tụi mình bắt buộc vẫn phải đứng lớp, vẫn phải giảng dạy.
Do là trung tâm vẫn đang trả cho giáo viên mỗi tháng một ít một ít.
Cho nên là không thể nào dừng hoàn toàn được.
Cho đến nay, bắt đầu từ tháng 7.
Là đã không còn liên hệ được với giám đốc trung tâm cũng như là bất kỳ một cái trung tâm nào.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Hiện vẫn chưa liên lạc được với giám đốc của trung tâm ngoại ngữ này.
Và Sở Giáo dục Đào tạo thành phố chỉ thực hiện vai trò quản lý nhà nước.
Các hoạt động giáo dục trên địa bàn.
Về việc bảo vệ quyền lợi của người học.
Nếu cơ quan công an có yêu cầu, sở sẵn sàng hỗ trợ.
Và báo các bộ phận liên quan phối hợp xử lý.
Hiện nay đã có rất nhiều học viên, giáo viên.
Đã làm đơn tố cáo gửi đến cơ quan có thẩm quyền.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Sau 5 ngày thí điểm hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến các địa phương.
Đã bộc lộ nguy cơ lây lan dịch bệnh đối với loại hình vận tải này.
Và trước tình trạng trên thì các đơn vị liên quan.
Đã siết chặt kiểm soát công tác phòng chống dịch.
Và đề xuất chế tài xử lý các nhà xe vi phạm.
Sau khi vận tải hành khách giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và Bà Rịa Vũng Tàu được phép hoạt động trở lại.
Ông Trần Tuấn Hải, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã đi xét nghiệm và làm các thủ tục cần thiết.
Để ra bến xe miền Đông mua vé về nhà.
Số tiền phải bỏ ra cao hơn gấp nhiều lần so với ngày thường.
Nên ông yêu cầu nhà xe phải đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bình thường giá thì nó là chỉ có 101 thôi.
Nhưng mà dịch này đã là khó khăn.
Lấy cái giá vé tôi là 250.
Thì nhà khách phải đảm bảo.
Từ cái chỗ đó cho tôi.
Suốt là phải chạy suốt.
Chứ còn ghé dừng chân chỗ nào hay là rước khách thì tôi không chịu.
Tại vì làm cái đó là không được.
Ăn tiền của khách hết 250 rồi.
Mà còn ăn riêng nữa, cái đó là tôi không chấp nhận.
Phải chạy đúng luật.
trước đó ngày mười bốn tháng mười
Xe khách chạy tuyến cố định bến xe ngã tư ga tp hcm đi Đắk Lắc.
Đã đón 18 khách dọc đường.
Trong đó có ba người dương tính với covid mười chín.
Sau khi xảy ra sự cố trên.
Toàn bộ xe khách tuyến này phải tạm ngưng hoạt động.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã đề nghị công an thành phố.
Và Ủy ban nhân dân quận quyện, bến xe.
Kiểm soát chặt ô tô đón trả khách dọc đường.
Theo tiêu chí một cung đường hai điểm đến.
Theo quy định thì những cái xe mà.
Hoạt động mà sai quy định.
Tỷ lệ vận tải.
Cũng như là công tác phòng chống dịch.
Thì bến xe miền Đông cũng sẽ báo cáo.
Các cơ quan ban ngành.
Và đồng thời là sẽ từ chối.
Phục vụ đối với các cái xe đó.
Cái nhà xe đó.
Công tác kiểm soát tại các đầu bến.
Được thực hiện nghiêm ngặt.
Xong việc đón trả khách dọc đường.
Là do sự quản lý của từng nhà xe và các địa phương.
Vì vậy, việc ứng dụng công nghệ để giám sát.
Và chế tài xử phạt.
Cần được thực thi nghiêm ngặt.
Công ty Kumho thì có một.
Đội ngũ nhân viên là chuyên phụ trách.
Vấn đề là kiểm tra xe dọc đường.
Kiểm tra camera.
Kiểm tra thời gian hành trình.
Thì tất cả những cái chuyến đi là đều được nhân viên kiểm tra.
Nếu mà có trường hợp nào nhân viên mà không.
Không tuân thủ theo quy định phòng chống dịch.
Giống như quy định của công ty.
Thì là công ty xử lý ngay được trên.
Trên cái chuyến hành trình đó luôn.
Sau 5 ngày vận hành thử nghiệm.
Chỉ có khoảng 25 đầu xe xuất bến.
Tại bến xe miền Đông mỗi ngày.
với lượng khách còn rất hạn chế.
Chỉ khoảng 10 người trên mỗi chuyến xe.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng chưa có sự thống nhất.
Về các tiêu chí hoạt động.
Dẫn đến việc các doanh nghiệp vận tải.
Chưa sẵn sàng hoạt động trở lại.
Bây giờ thì nói chung là chạy.
Thì xác định là nó là lỗ rồi.
Nhưng mà vẫn chạy để phục vụ bà con.
Còn ít khách.
Hàng hóa ít thì chạy.
Khách này nó.
Xác định là lỗ vẫn chạy.
Một số địa phương thì nó chưa thống nhất.
Trong cái công tác mà.
Quy định về hành khách đi xe.
Ví dụ như hiện tại là khó khăn của đơn vị là.
Ví dụ như những hành khách.
Mà đi từ Hồ Chí Minh về các tỉnh.
Thì là phải tiêm hai mũi vaccine.
Trong khi đó.
Những nhân.
Ở các đầu tỉnh về Sài Gòn.
Chích một mũi là được rồi.
Nên là những khó khăn trong doanh nghiệp.
Giống như là khi người ta.
Về từ tỉnh vào Sài Gòn rồi.
Thì khi đó người ta quay lại.
Thì là khó khăn.
Và người ta phải đủ hai mũi.
Người ta mới về được.
Mặc dù nhu cầu đi lại của người dân.
Giữa các tỉnh thành là rất lớn.
Song vì quy định chung.
Giữa các địa phương chưa được thực hiện đồng bộ.
Nên hành khách còn ngại đi lại.
Nhà xe thì chưa dám hoạt động.
Do đó cần phải có sự thống nhất.
Và giám sát chặt chẽ.
Giữa các địa phương.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Vận tải hoạt động.
Kích cầu trong việc đi lại của người dân.
Nhưng vẫn đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch.